Công tác khoanh vùng, cách ly, tiếp tục truy vết nhanh các đối tượng F1, F2. Nhấn mạnh diễn biến tình hình dịch trong thời gian tới còn nhiều phức tạp, Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu cần tăng cường tuyên truyền, vận động người dân nâng cao ý thức tự bảo vệ bản thân mình cũng là trách nhiệm đối với gia đình và xã hội. Bên cạnh việc kịp thời hỗ trợ phát khẩu trang cho những đối tượng khó khăn, tăng cường kiểm tra xử phạt nghiêm các trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng để tăng tính răn đe và quản lý chặt chẽ người nhập cảnh, người nước ngoài lưu trú trên địa bàn.
Còn tại Hải Dương, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hải Dương Lưu Văn Bản vừa yêu cầu tỉnh này siết chặt ngay công tác quản lý trong các khu cách ly tập trung và phong tỏa.
Chủ tịch UBND cấp huyện thành lập kiện toàn bộ máy quản lý trong các khu cách ly tập trung, quy định rõ chức trách, nhiệm vụ được giao.
Đối với khu cách ly có từ 100 người trở lên, giao cán bộ thuộc lực lượng quân đội làm đội trưởng, y tế làm đội phó và một đội phó khác là cán bộ địa phương.
Lực lượng nào để sai sót phải chịu trách nhiệm.
Sở Y tế phối hợp với Ủy ban nhân dân cấp huyện bố trí cho người đến cách ly, đảm bảo giãn cách theo quy định.
Trong mỗi khu vực cách ly tập trung, hình thành ngay hệ thống sổ sách theo dõi.
Chép chi tiết, cập nhật tình hình thực hiện công việc mỗi ngày.
Tỉnh sẽ thành lập các đoàn kiểm tra ở ba cấp để kiểm tra khu vực cách ly tập trung và khu vực phong tỏa.
Việc kiểm tra có thể báo trước hoặc không báo trước. Qua kiểm tra giám sát, nếu phát hiện cán bộ.
Người dân không thực hiện nghiêm biện pháp phòng chống dịch cần xử lý ngay.
Lãnh đạo cấp huyện phải chịu trách nhiệm đối với công tác phòng dịch của địa phương mình nếu để xảy ra sai sót.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai.
Tính tới 18 h ngày hôm qua ngày 16 tháng 2, địa phương này đã lấy 43.480 mẫu để xét nghiệm SARS-CoV-2.
Và trong đó thì phát hiện 27 mẫu dương tính.
Trong 27 bệnh nhân mắc covid mười chín đã có 6 bệnh nhân âm tính lần 2 và 7 bệnh nhân âm tính lần 1.
Riêng trong ngày 16 tháng 2, tỉnh Gia Lai xét nghiệm hơn 16.600 mẫu cộng đồng của người dân ở các phường Đoàn Kết.
Phường Sông Bờ, thị xã Iaunpa và người dân khu vực chợ Phú Thiện, huyện.
Tất cả đều cho kết quả âm tính với SARS cov hai.
Trong chiều ngày 16 tháng 2, Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai đã họp trực tuyến với Ban chỉ đạo địa phương.
Có bệnh nhân covid mười chín để tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời tháo gỡ khó khăn trong vận chuyển hàng hóa, hành khách, nông sản trong hoàn cảnh phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo tỉnh yêu cầu tiếp tục duy trì nghiêm các chốt kiểm soát dịch.
Giám sát y tế tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Tăng cường quản lý công dân từ các vùng địa phương có dịch, người nước ngoài nhập cảnh về tỉnh.
Đề nghị các địa phương tăng cường họp trực tuyến, học sinh được tiếp tục nghỉ học cho tới khi có thông báo mới.
Văn phòng UBND tp Hà Nội ngày hôm qua 16 tháng 2 đã có thông báo kết luận của Phó Chủ tịch UBND thành phố Chử Xuân Dũng.
Trưởng ban chỉ đạo về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 16 tháng 2 năm 2021.
Hà Nội yêu cầu tạm dừng mở cửa đón khách tại các khu di tích, cơ sở tôn giáo.
Tạm dừng hoạt động đối với các quán ăn uống đường phố, trà đá vỉa hè và quán cà phê.
Đến khi có chỉ đạo mới của Ủy ban nhân dân thành phố.
Đặc biệt với nhà hàng ăn phục vụ trong nhà, Ban chỉ đạo chống dịch COVID-19 của Hà Nội.
Yêu cầu thực hiện công tác vệ sinh khử khuẩn, thực hiện giãn cách tối thiểu 2 mét giữa người với người.
Hoặc giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét và có tấm chắn giữa các vị trí ngồi.
Không sử dụng đồ chung, khuyến khích bán hàng mang về nhà.
Trường hợp không đáp ứng đầy đủ việc phòng chống dịch bệnh theo yêu cầu, buộc phải dừng hoạt động.
Trưởng ban chỉ đạo chống dịch COVID-19 của Hà Nội yêu cầu các lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra.
Việc đóng cửa các quán game, internet, quán bar, karaoke, club.
Bên cạnh đó cần tuyên truyền, yêu cầu người dân thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập.
Người làm giả công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Về thông tin đi học trở lại sau kỳ nghỉ Tết.
Cơ quan công an để làm việc.
Người được triệu tập làm việc là học sinh lớp 10 một trường trung học phổ thông tại thành phố Bảo Lộc.
Học sinh này khai nhận đã tải từ mạng internet hình ảnh văn bản gốc.
Vào ngày 15 tháng 2 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Về việc cho trẻ em mầm non, học sinh phổ thông, học sinh sinh viên đi học trở lại.
Từ ngày 17 tháng 2 năm 2021.
Rồi dùng phần mềm sửa ảnh để chỉnh sửa vào ngày 17 tháng 2 thành ngày 1 tháng 3.
Hình ảnh văn bản đã chỉnh sửa được học sinh này gửi cho nhóm bạn bè với mục đích là trêu đùa.
Hình ảnh sau đó đã bị phát tán trên mạng xã hội làm nhiễu loạn thông tin.
Đã khiến cho nhiều người hoang mang.
Bản thân em này không lường trước được hậu quả do hành vi của mình gây ra.
Những học sinh liên quan cũng được cơ quan công an triệu tập để làm việc.
Bước đầu các em nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng củng cố hồ sơ để xử lý.
Công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang vừa lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một người dân sinh năm 1988, trú tại thôn Trại Mật, xã Tân Quang, huyện Lục Ngạn.
Về hành vi trốn tránh việc áp dụng biện pháp cách ly y tế của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Người này được xác định là người thuộc diện phải cách ly tại nhà do có liên quan đến.
Các trường hợp dương tính với SARS CoV 2 trong vùng dịch ở tỉnh Hải Dương.
Ngày 28 tháng 1, UBND xã Tân Quang đã ban hành quyết định phê duyệt cách ly y tế tại nhà.
Đối với người phụ nữ này từ ngày 28 tháng 1 đến ngày 17 tháng 2 để phòng dịch.
Tuy nhiên, qua giả soát, kiểm tra trên mạng xã hội Facebook, công an huyện Lục Ngạn phát hiện.
Một tài khoản Facebook livestream vào tối ngày 10 tháng 2 có sự xuất hiện của người phụ nữ này.
Không phải là địa chỉ nhà riêng đang cách ly. Sau khi nắm bắt thông tin và xác minh vụ việc.
Công an huyện Lục Ngạn đã lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế với mức phạt là 5 triệu đồng.
Tại nhà đối tượng Phan Quốc Uy ở tổ dân phố Thạch Bi 2, phường Phổ Thạch, thị xã Đức Phổ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Đức Phổ đã bắt quả tang 6 đối tượng đang đánh bài xì tố ăn thua bằng tiền.
Thu giữ tại sòng bạc và trên người các đối tượng là 126 triệu đồng.
Cùng với nhiều tăng vật là bộ bài, điện thoại di động hay xe mô tô.
Đây là sòng bạc lớn trong thời gian qua mà công an thị xã Đức Phổ đã triệt phá.
Thưa quý vị, ngay trong những ngày Tết Nguyên đán, đôi khi chỉ là những va chạm nhỏ.
Song do cách hành xử thiếu bình tĩnh của người trong cuộc mà dẫn đến xô xát gây thương tích cho nhau.
Thậm chí là xảy ra án mạng đã khiến cho người thì nhập viện cấp cứu và người thì bị bắt để lại.
Nỗi đau không chỉ cho những người thân của bị hại mà còn cả gia đình bị can.
Vâng, điều đáng nói là cả thủ phạm hay nạn nhân đều là những người sinh ra và lớn lên trong cùng một thôn bản.
Để ngăn chặn không để những việc nhỏ nảy sinh thành vụ việc lớn phức tạp.
Mỗi người khi phát hiện mâu thuẫn xích mích cần có trách nhiệm can ngăn, hòa giải.
Hoặc báo cho cơ quan chức năng kịp thời vào cuộc giải quyết.
Đặc biệt là những người trong cuộc hãy biết kiềm chế, nhường nhịn.
Để những va chạm nhỏ trong cuộc sống không mang lại hậu quả lớn đau lòng.
Chiều ngày 13 tháng 2, tức mùng 2 Tết, khi mọi người còn đang náo nức vui xuân.
Thì người dân ở thôn Nùng Mới, xã Nậm Khòa, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Bàng hoàng khi nghe tin có hai nhóm thanh niên dùng dao giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, Nùng Xeo Nghi hỏi Thèn Đức Đạt về số tiền 300.
Mà trước đó cả hai đi làm thuê, được chủ trả công nhưng Nghi chưa đưa cho Đạt.
Lời qua tiếng lại, Nghi và Đạt đã xô xát.
Mặc dù được mọi người trong nhóm cùng can ngăn, nhưng Nghi vẫn hung hãn.
Rút dao mang theo người, đâm ba nhát vào Thèn Văn Xăm.
Tiếp đó đâm hai nhát vào Nùng Thanh Xuân và đâm tiếp Thèn Đức Đạt.
Hậu quả cả ba người bị thương nặng.
Khoảng 23 giờ ngày 13 tháng 2 2021 là chúng tôi có tiếp nhận 3 bệnh nhân.
Tại khoa ngoại Bệnh viện Hoàng Su Phì đón bằng xe cứu thương.
Trong tình trạng ba bệnh nhân lúc vào thì có bệnh nhân Xăm là trong tình trạng là nặng nề hơn.
Trong quá trình tiếp nhận, chúng tôi cũng đã khẩn trương làm đầy đủ hồ sơ bệnh án.
Và chụp chiếu làm đầy đủ xét nghiệm.
Chúng tôi cũng đã đi mổ cấp cứu xử lý vết thương cho bệnh nhân.
Cho quá trình điều trị đến hiện tại thì bệnh nhân cũng tạm ổn định.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoàng Su Phì.
Đã bắt giữ nghi can Nùng Xeo Nghi, đồng thời phối hợp với các lực lượng tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án.
Cháu đi sang cháu mới dùng dao cháu đâm.
Sau xong một phát lại xong quay ra cháu lại đâm bụng hai phát.

Thì còn mỗi Xuân, Xuân vẫn đang đánh chính.
Cháu đâm Xuân hai phát vào đằng sau.
Lúc đây là anh khóa túi xá lên là bỏ cháy hết rừng.
Ngay sau khi thực hiện ý kiến chỉ đạo thì tổ công tác đã tiến hành xuống hiện trường.
Phối hợp với công an xã Nậm Khòa.
Khi xuống đến hiện trường thì đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, rồi là công tác phối hợp vận động gia đình với quần chúng.
Sau khoảng một tiếng đồng hồ thì tổ công tác đã tiếp cận và vận động đối tượng ra để mà làm việc với cơ quan điều tra.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ vật chứng, xác định để đưa vụ việc ra xử lý trước pháp luật.
Vụ án cũng là hồi chuông cảnh báo về việc giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực, coi thường mạng sống của người khác.
Gây hậu quả lớn cho chính bản thân mình và những hệ lụy cho cuộc sống sau này.
quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình an ninh ngày mới
Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung nổi bật sẽ có trên các số báo ra sáng nay.
cùng với sự đồng hành của biên tập viên hồng nhung
Xin mời chị Hồng Nhung ạ.
Xin cảm ơn chị Minh Hương.
Thưa quý vị, báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Cố tình làm lây lan dịch bệnh.

Chế tài đã có, không khó xử lý.
Nội dung bài viết đề cập đến việc các trường hợp là bệnh nhân.
Người tiếp xúc với bệnh nhân covid mười chín khai báo không chính xác.
Giấu lịch trình, trường hợp trốn cách ly, không hợp tác với cơ quan chức năng.
Có thể gây ra hiểm họa khiến dịch bệnh bùng phát lây lan trong cộng đồng.
Các luật sư chuyên gia cho rằng chế tài đã có, không khó để xử lý những trường hợp này.
Và mới đây, Hội đồng phối hợp phổ biến giáo dục pháp luật thành phố Hà Nội.
Đã thông tin mức xử phạt vi phạm hành chính trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, đối với các hành vi không khai báo y tế, khai báo không đầy đủ.
Khai báo gian dối, trốn cách ly có thể bị xử lý theo luật hình sự.
Mức phạt tù có thể lên đến 12 năm.
Hải Dương đề nghị Hải Phòng, Quảng Ninh tạo điều kiện lưu thông hàng hóa.
Đây là nhan đề bài báo đăng trên báo Lao động.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Hải Dương, các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp.
Chế biến nông sản thực phẩm cơ bản đã tổ chức triển khai sản xuất kinh doanh.
Do vậy, nhu cầu vận chuyển hàng hóa, tiêu thụ nông sản thực phẩm, nguyên vật liệu sản xuất.
Xuất nhập khẩu hàng hóa trở lại, hoạt động tăng nhiều sau kỳ nghỉ Tết.
Tuy nhiên đã xuất hiện việc các tỉnh thành phố giáp danh Hải Dương.
Không cho xe hàng của Hải Dương đi qua, kể cả việc sang tải tại các chốt giáp danh.
Trước tình trạng trên, UBND tỉnh Hải Dương đề nghị Bộ Công Thương.
Ubnd tp Hải Phòng, Ubnd tỉnh Quảng Ninh, Ubnd các tỉnh thành phố.
Có cửa khẩu quan tâm chỉ đạo các đơn vị có liên quan, các chốt trạm kiểm soát dịch bệnh.
Ubnd các xã, phường, thị trấn trên địa bàn tạo điều kiện cho phép các phương tiện.
Người lái xe, người giao nhận hàng hóa của các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Được ra vào các địa phương đã áp dụng đầy đủ các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Để lưu thông hàng hóa, kịp thời tiêu thụ và thông quan xuất khẩu theo đúng kế hoạch.
WHO chấp thuận dùng khẩn cấp vaccine COVID-19 Việt Nam sắp nhập.
Thông tin này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Trợ lý Tổng Giám đốc WHO nhận định việc đưa vaccine của AstraZeneca vào danh sách sử dụng khẩn cấp.
Sẽ mở đường cho việc tiêm chủng loại vaccine này ở các nước nghèo.
Đánh giá của WHO cho thấy vaccine AstraZeneca đáp ứng các tiêu chí phải có về độ an toàn.
Các lợi ích và mức độ hiệu quả cũng cao hơn những rủi ro có thể xảy ra.
Vaccine của AstraZeneca đang được ca ngợi là vaccine cho thế giới vì rẻ hơn.
Và dễ phân phối hơn so với một số đối thủ.
AstraZeneca cho biết sẽ phân phối khoảng 330 triệu liều vaccine tới 145 nước trước cuối tháng 3 thông qua COVAX.
Tại châu Á, trong số các nước sắp sửa được nhận vaccine từ COVAX có Việt Nam, Philippines và Indonesia.
Trong 6 ngày nghỉ Tết, gần 30.000 ca tai nạn giao thông vào khám cấp cứu.
Trong đó thì có 163 ca tử vong.
Mặc dù số ca nhập viện vì tai nạn giao thông trong 6 ngày Tết tại Bệnh viện Việt Đức năm nay giảm so với năm trước.
Nhưng số bệnh nhân tai nạn giao thông có sử dụng rượu bia lại tăng mạnh.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Thông tin từ Bệnh viện Việt Đức cho biết trong 6 ngày Tết tính từ ngày 28 tháng Chạp, tức ngày 9 tháng 2 dương lịch cho đến hết ngày mùng 4 Tết.
Tổng số bệnh nhân bị tai nạn nói chung nhập bệnh viện Việt Đức là 660.
65 ca, giảm hơn so với năm 2020 là 103 ca.
Trong đó số bệnh nhân tai nạn giao thông giảm 25 ca.
Nhưng số bệnh nhân tai nạn giao thông có sử dụng rượu bia lại tăng 49 ca so với năm ngoái là 35 ca.
Bác sĩ Phạm Việt Hùng, trưởng kíp trực ngày mùng 5 Tết nhấn mạnh.
Tỷ lệ tai nạn giao thông do rượu bia tăng cao, chỉ tính riêng trong buổi sáng ngày mùng 5 Tết.
Thì 5 trên 6 ca tai nạn giao thông từ tuyến dưới xin chuyển lên đều có nguyên nhân từ sử dụng rượu bia.
Bác sĩ Hùng cho biết việc cấp cứu chấn thương sọ não trong tai nạn giao thông vốn rất khó khăn.
Tuy nhiên, với các bệnh nhân có sử dụng rượu bia thường hôn mê sâu và không thể xác định được mức độ tổn thương.
Nên việc xử lý càng khó khăn gấp bội.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi một số thông tin trên các báo số ra sáng ngày hôm nay và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với trường quay sáng phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Thanh Trúc. Xin được cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung. Thanh.
Chúc cảm ơn quý vị đã dành khung giờ này.
Để đồng hành cùng sáng.
Phương Nam. Tới chiều tối ngày 16 tháng 2.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp tục thu thập chứng cứ để điều tra nguyên nhân vụ người phụ nữ tử vong trên địa bàn. Người phụ.
Khoảng 55 tuổi là chủ nhà trọ và hiện đang.
Sống một mình. Căn nhà nơi phát hiện người này tử vong nằm trong hẻm.
Lê Văn Khương, phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng trưa ngày 16 tháng 2, người dân phát hiện vụ việc nên báo cơ quan công an.
Nhận tin báo, công an quận 12 đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Đến hơn 15 giờ cùng ngày, thi thể người phụ nữ được đưa về nhà xác tiếp tục làm rõ nguyên nhân.
Công an sau đó đã niêm phong căn nhà này.
Tiếp tục cập nhật tình hình dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến tối ngày 16 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC.
Đã thông báo thành phố chỉ còn 12 điểm phong tỏa phòng Covid-19.
Giảm từ 35 điểm tính từ thời điểm cách đây một tuần.
Hai điểm phong tỏa còn lại nằm tại năm quận thành phố trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm quận 3, quận Bình Tân, quận Gò Vấp, quận Tân Bình và thành phố Thủ Đức.
Trong đó quận Tân Bình có nhiều địa điểm còn phong tỏa nhất là 5 điểm.
Như vậy, sau một tuần có đến 35 điểm phong tỏa liên quan đến 35 ca nhiễm Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xét nghiệm giám sát thu hẹp phong tỏa.
Và gỡ phong tỏa các địa điểm đã an toàn trong phòng chống covid mười chín.
Đây là kết quả có dấu hiệu tích cực cho thành phố Hồ Chí Minh.
Chưa có ca mắc Covid 19 mới trong cộng đồng.
Tuy nhiên, thành phố vẫn tiếp tục siết chặt cách ly.
Và xét nghiệm những nhóm đối tượng trở về địa bàn làm việc sau kỳ nghỉ Tết.
Chiều tối mùng 5 và mùng 6 Tết Nguyên đán mọi năm.
Là cao điểm mà người dân các tỉnh thành đón Tết trở lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Do đó, chiều tối ngày 16 tháng 2.
Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp Hcm HCDC đã đưa ra kế hoạch cụ thể.
Để các đơn vị liên quan thực hiện cách ly các nhóm đối tượng.
Kế hoạch đưa ra cho bốn nhóm đối tượng, nhóm tiếp xúc với bệnh nhân covid mười chín.
Người trở về từ những địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Người từng đến đi về từ các ổ dịch đang hoạt động.
Hoặc từng đi qua địa điểm mà Bộ Y tế thông báo.
Và cuối cùng là nhóm từng đến đi về từ các địa phương đang bị phong tỏa.
Các ổ dịch hoạt động, địa điểm Bộ Y tế thông báo nhưng đã khai báo hơn 14 ngày.
Ba nhóm đối tượng đầu tiên sẽ được cách ly tập trung ngay sau khi rời khỏi địa phương.
Trước khi trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Tần suất lấy mẫu xét nghiệm sẽ nhiều hoặc ít.
Tùy vào tính phức tạp của khu vực các nhóm đối tượng ở hoặc đi qua.
Còn nhóm cuối cùng chỉ cần tự theo dõi sức khỏe.
Đồng thời sau Tết Nguyên đán, HCDC tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên.
Tại các khu vực tập trung đông người như sân bay Tân Sơn Nhất.
Ga Sài Gòn và bến xe quận 12.
HCDC cho biết thêm, từ khi phát hiện các ca nhiễm cộng đồng.
Từ nhóm nhân viên bốc xếp tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Tổng số xét nghiệm những người liên quan đã được thực hiện đến nay là hơn 40.
Các kết quả đều âm tính, trừ trường hợp nhân viên nghỉ việc và người nhà.
Hai bệnh nhân là mẹ con được phát hiện gần đây.
hai nghìn chín trăm ba mươi chín nhân viên y tế và bệnh nhân tại các bệnh viện liên quan
Đã được lấy mẫu và có kết quả âm tính.
Để thuận tiện cho giáo viên tiểu học bắt đầu chương trình dạy trên Internet.
Vào hôm nay 17 tháng 2, Sở Giáo dục.
Đào tạo Tp Hcm đã công bố hướng dẫn các phương pháp có thể áp dụng.
Ngoài các môn chính yếu, tùy vào điều kiện cụ thể.
Các trường tự chủ động bổ sung các môn học để đa dạng nội dung tiếp thu.
Hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm nêu học sinh khối 1 đến khối 3.
Học trên internet các môn toán, tiếng Việt, ngoại ngữ.
Hai lớp còn lại trong bậc tiểu học thì học toán, tiếng Việt, ngoại ngữ.
Khoa học, lịch sử và địa lý theo khung thời gian linh hoạt.
Giáo viên có thể lựa chọn một hoặc nhiều hình thức dạy trên internet khác nhau.
Nhà trường sắp xếp thời gian học, thông báo cho phụ huynh để hỗ trợ học sinh.
Ngoài ra, giáo viên cũng có thể xây dựng các video bài học.
Đăng tải trên các trang thông tin kèm theo các bài tập tương tác.
Từ biểu mẫu trực tuyến như Microsoft Form, Google Form.
Hoặc thầy cô có thể dùng ứng dụng mạng xã hội, ứng dụng giao tiếp video.
Để giao các bài giảng, trao đổi, giải đáp thắc mắc cho học sinh.
Ngoài các cách làm trên, tùy theo điều kiện, giáo viên có thể sử dụng các ứng dụng khác.
Đáp ứng được nhu cầu học tập của học sinh nhưng theo tinh thần tự nguyện không bắt buộc.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, kế hoạch học trên Internet này.
Sẽ kéo dài đến hết tháng 2, chờ thông báo tiếp theo của thành phố để có hướng dẫn mới.
Vừa rồi là những cập nhật trong bản tin sáng phương Nam.
Và bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị cùng đến với thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đo nồng độ cồn. Tuy nhiên, người này không chấp hành, đồng thời yêu cầu tổ công tác mang các chuyên đề.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé